Dịch Covid-19 bùng phát ở Hà Nội vốn đã ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống thu nhập của người dân.
Nhất là những người lao động ngoại tỉnh.
Thế nên khi thực hiện giãn cách xã hội để chống dịch, cuộc sống của họ trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Khi mà họ không thể đi làm, không có thu nhập, cũng không thể về quê.
Nhiều người phải sống chung trong một căn phòng trọ chật hẹp và những bữa ăn hàng ngày.
Giờ chỉ còn biết trông chờ vào sự giúp đỡ của chính quyền địa phương và các nhà hảo tâm.
Câu chuyện tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Anh Trần Văn Toàn quê ở Thanh Hóa, anh lên Hà Nội làm công nhân lắp điện được hơn một năm nay.
Thuê chung căn phòng chật chội với một người bạn.
Nhưng so với những đồng nghiệp cùng làm, có một phòng trọ như anh thế này đã là may mắn.
Từ khi Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội để chống dịch COVID-19.
Anh không thể đi làm, cũng chẳng thể về quê.
Em nghỉ được cách đây khoảng tầm gần một tháng rồi.
Không có việc làm thì đồng nghĩa việc là mình không có tiền ạ.
Trước mắt là cứ nhờ sự giúp đỡ của mọi người.
Mọi người ở xung quanh đây với chính quyền địa phương cũng có gửi quà.
Hỗ trợ cho bọn em những cái gọi là thiết yếu hàng ngày.
Với bác chủ nhà cũng có tạo điều kiện cho mình một chút ạ.
Thế nhưng không chỉ riêng anh Toàn và những người lao động trong xóm trọ này.
Mà còn rất nhiều công nhân lao động cũng rơi vào tình cảnh như vậy.
Với họ, giờ đây lo được bữa ăn hàng ngày cũng là điều không dễ dàng gì.
Từ hôm cách ly thì bên phía các nhà thầu phụ tổ đội thi công.
Bên tôi có một số lượng công nhân khoảng 180 người đang bị cô lập.
Ở trong khu vực Chương Dương và Phúc Tân này.
Thì anh em phía bên ban chỉ huy công trường cũng cố gắng để hỗ trợ.
Đại diện công ty đi hỗ trợ một phần và một phần cũng kêu gọi nhờ các đoàn thể từ thiện.
Để hỗ trợ cùng với lại số người lao động đó.
Vì người ta chỉ là những cái người mà bên lao động của dân tộc thiểu số.
Người ta cũng rất là khó khăn trong mùa dịch này.
Khu trọ này chỉ là một trong số rất nhiều xóm trọ của những người lao động phổ.

Phường Phúc Tân, đó là những người công nhân làm việc trong các công trình xây dựng.
Là những người lao động ở tỉnh khác đến Hà Nội mưu sinh.
Dịch bệnh đã khiến họ mắc kẹt tại đây.
Nên chỉ trông chờ vào sự giúp đỡ của chính quyền và các nhà hảo tâm.
Phường Phúc Tân là một cái địa bàn rất là phức tạp.
Rất là nhiều dân lao động trên địa bàn.
Đối với những cái hộ dân thì chính quyền phường tuyên truyền người dân là không ra ngoài đường.
Khi mà không thực sự cần thiết.
Còn tất cả những cái mà hỗ trợ cho nhân dân.
Từ các cái nguồn của Chữ Thập Đỏ cũng như là các nhà hảo tâm.
Thì cũng đã chuyển rất là nhiều suất quà kịp thời tới cho nhân dân trên địa bàn.
Ngoài ra phường còn hỗ trợ về việc là tuyên truyền và vận động cho những chủ nhà trọ.
Là giảm giá tiền cũng như là miễn phí hoặc toàn bộ những cái tiền thuê nhà.
Cũng như là hỗ trợ cho người ta về lương thực thực phẩm trong thời gian này.
Với tinh thần tương thân tương ái, không để ai thiếu ăn trong dịch bệnh.
Để mọi người dân không di chuyển ra ngoài địa bàn trong thời gian giãn cách xã hội.
Chính quyền địa phương cùng các đoàn thể tổ chức đã phối hợp giúp đỡ kịp thời.
Bằng những món quà thiết thực để chuyển đến những người lao động khó khăn.
bằng sự chia sẻ của cộng đồng những người lao động sẽ được tiếp sức vượt qua khó khăn trong đại dịch

chung sức chống dịch để dịch bệnh sớm kết thúc cuộc sống sớm trở lại bình thường